Vào sáng ngày 18 tháng 2, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam, Bộ Quốc phòng đã tổ chức trao đổi chuyên môn về lập kế hoạch triển khai đội công binh và bảo đảm hậu cần cho đội công binh và bệnh viện dã chiến cấp 2 triển khai tới phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc giữa Việt Nam và Australia từ ngày 17 đến ngày 24 tháng 2 năm 2000.
Australia là quốc gia có nhiều kinh nghiệm trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Vì vậy, đợt trao đổi chuyên môn lần này là sự hỗ trợ thiết thực và quý báu mà Australia dành cho Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh Việt Nam đang đẩy mạnh công tác chuẩn bị triển khai đội công binh gìn giữ hòa bình tới một phái bộ phù hợp trong năm 2000.
Việc chia sẻ chuyên môn hậu cần cho cả đội công binh và bệnh viện dã chiến cấp 2, số 2 là vô cùng quan trọng, vì chỉ trong thời gian ngắn nữa.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 2 của Việt Nam sẽ lên đường làm nhiệm vụ, thay thế cho Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 trước đó.